Tại Sơn La, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La đã có buổi tiếp xúc cử tri khối lực lượng vũ trang tỉnh Sơn La.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, đại biểu Quàng Văn Hương, Ủy viên Hội đồng Dân tộc của Quốc hội, Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La đã thông báo trước cử tri về những nội dung của kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14 sẽ diễn ra vào tháng 5 tới đây.
Cũng tại buổi làm việc, cử tri khối lực lượng vũ trang tỉnh Sơn La đã kiến nghị Quốc hội xem xét điều chỉnh luật sĩ quan, luật xuất nhập cảnh sao cho phù hợp với thực tế.
Đặc biệt liên quan đến việc nhiều tuyến đường dẫn đến các khu điểm tái định cư Thủy điện Sơn La hiện đã xuống cấp, cử tri đề nghị Quốc hội, Bộ Giao thông Vận tải xem xét có cơ chế đầu tư nguồn vốn duy tu bảo dưỡng, nâng cấp sửa chữa các tuyến đường này.
Trên tinh thần trao đổi thẳng thắn, cởi mở, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã trả lời, giải đáp và tiếp thu những ý kiến, kiến nghị của cử tri theo thẩm quyền.
Những kiến nghị này sẽ được đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh tổng hợp trình lên Quốc hội trong kỳ họp tới.